Thưa quý vị, một trong những biện pháp cụ thể phòng tránh các vấn đề hậu COVID-19.
Là hạn chế nguy cơ nhiễm bằng cách tiêm vaccine.
Hiện công tác tiêm chủng diện rộng ở Việt Nam vẫn đang được tiến hành.
Nhằm đảm bảo tất cả người dân đều được tiêm ít nhất hai mũi vaccine COVID-19.
Ngày 1 tháng 4, trong một năm kể từ đợt chuyển lô vaccine COVID-19 đầu tiên.
Hơn 61 triệu liều tới Việt Nam, người đứng đầu cơ chế tiếp cận vaccine công bằng COVAX.
Đã chia sẻ những đánh giá trân trọng với chiến dịch tiêm chủng ngừa COVID-19 ở Việt Nam.
Trong email gửi tới truyền thông quốc tế, Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng Gavi.
Tổ chức đồng dẫn dắt cơ chế COVAX và cơ chế tiếp cận toàn cầu.
Chia sẻ những đánh giá rất tích cực của bà Aurelia Nguyễn.
Giám đốc điều hành COVAX về những gì Việt Nam đã làm được trong thời gian qua.
Việt Nam đã xuất sắc trong chiến dịch vận động tiêm chủng của mình.
Đã đạt được độ phủ vaccine rộng khắp trong nhóm những người cao tuổi.
Nhóm nguy cơ cao nhất và trong các nhóm dân số mở rộng khác.
Hơn 79% người dân Việt Nam tới nay đã được tiêm hai liều vaccine COVID-19.
Dấu mốc này có thể đạt được là nhờ rất nhiều sáng kiến như các điểm tiêm chủng linh hoạt.
Đã được thiết lập trên cả nước, giúp một tỷ lệ lớn người dân được tiêm chỉ trong vòng 5 tháng.
Và lúc cao điểm đã có hơn 2,1 triệu liều vaccine được tiêm chỉ trong một ngày.
Trong năm qua, Việt Nam đã triển khai nhiều chiến lược thiết yếu mang lại thành công trong phân phối vaccine.
Và tôi muốn chúc mừng người dân Việt Nam.
Cũng như Bộ Y tế Việt Nam vì sự tận tụy của họ với bình đẳng vaccine.
Trong một năm trước, ngày 1 tháng 4 năm 2021, hơn 61 triệu liều vaccine COVID-19.
Thông qua cơ chế COVAX đã được chuyển tới Việt Nam, giúp khởi động chiến dịch tiêm chủng.
Ngừa covid mười chín trên toàn quốc.
Số liều đó tương đương với mức độ phủ vaccine cho khoảng 32% dân số Việt Nam vào thời điểm ấy.
Tới nay, Việt Nam đã nhận được tổng cộng hơn 64 triệu liều vaccine covid mười chín.
Của các hãng Pfizer, AstraZeneca và Moderna thông qua cơ chế COVAX.
Có thể thấy việc vận động tổ chức tiêm chủng vaccine hiệu quả cho người dân.
Là một trong những điểm sáng trong đường lối chính sách phòng và chống dịch.
Của các ban ngành chức trách Việt Nam nói chung và Bộ Y tế nói riêng.
Nhờ các chỉ đạo linh động, sáng tạo, kịp thời, hiện tại hơn 79% người dân Việt Nam tới nay.
được tiêm hai liều vaccine covid mười chín.
Hy vọng trong tương lai, Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy thế mạnh.
Và triển khai hiệu quả hoạt động tiêm chủng vaccine hơn nữa.
Để ổn định sức khỏe của người dân trước đại dịch covid mười chín.